Ubnd tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Công an tỉnh Lâm Đồng và Ủy ban nhân dân huyện Đam Rông khẩn trương điều tra xử lý vụ khai thác rừng trái pháp luật.
Tại tiểu khu 74, xã Đạ Long, huyện Đam Rông, lâm phần do Ban Quản lý rừng phòng hộ Sêrêpốk quản lý.
Theo đó, UBND tỉnh Lâm Đồng yêu cầu các cơ quan chức năng liên quan và huyện Đam Rông khẩn trương điều tra.
Xác minh, hoàn thiện hồ sơ, xử lý nghiêm vụ việc, xem xét trách nhiệm các tập thể, cá nhân liên quan trong việc chậm trễ.
Hoặc không quyết liệt trong công tác điều tra, xử lý các vụ vi phạm về quản lý bảo vệ rừng phức tạp, nổi cộm trong thời gian qua.
Kiên quyết xử lý các tổ chức cá nhân có hành vi mua bán, chế biến, sử dụng nguồn gỗ bất hợp pháp.